Trồng rừng gắn với công nghiệp chế biến gỗ tại chỗ đang là hướng phát triển kinh tế bền vững được tỉnh Bắc Kạn khuyến khích đầu tư.
Hiện nay tỉnh cũng đã có nhiều chính sách hỗ trợ, tạo môi trường thuận lợi để thu hút các nhà đầu tư vào trồng rừng và chế biến gỗ.
Với những chiến lược cụ thể, kỳ vọng phát triển kinh tế từ rừng ở Bắc Kạn sẽ thực sự là đòn bẩy để người dân nơi đây vươn lên xóa đói giảm nghèo và làm giàu chính đáng.